Hình ảnh chiếc áo dài từ lâu đã đi sâu vào tâm thức của người Việt Nam.
Và cho dù đi bất cứ nơi đâu, chiếc áo dài truyền thống luôn mang đậm bản sắc văn hóa của quê hương.
Là niềm tự hào của người Việt.
Đặc biệt là trong dịp Tết cổ truyền năm nay.
Chiếc áo dài đã đồng hành cùng rất nhiều người phụ nữ Việt đi du xuân, lên chùa và đi chúc Tết họ hàng, người thân.
Áo dài là biểu tượng văn hóa dân tộc của người Việt Nam.
Chứa đựng tâm hồn dân tộc, mang nét đẹp truyền thống, vừa duyên dáng vừa quyến rũ.
Cho người phụ nữ Việt Nam và được nhiều du khách nước ngoài ưa thích.
Đặc biệt, trong dịp Tết Đinh Dậu 2017 năm nay.
Hình ảnh những tà áo dài thướt tha xuất hiện nhiều hơn trên khắp các đường phố của thủ đô.
Tất cả những dịp mà vui hoặc là đi chung lễ Tết hoặc là chung vui với nhau thì.
Chúng tôi đều rủ nhau mặc áo dài để thể hiện nét đẹp của Việt Nam.
Làm cho phụ nữ Việt Nam mình đẹp lên.
Và tất cả những khoe được những cái nét đẹp của phụ nữ Việt Nam.
thế cho nên đến tết thì chúng tôi chọn những cái
Đến Tết thì chúng tôi chọn những cái nét.
Hiện nay, áo dài được cải tiến theo nhiều kiểu mới lạ, đẹp, hiện đại và đa dạng.
Nhưng vẫn luôn giữ được nét đặc trưng của áo dài hai tà.
Đặc biệt, áo dài đã phát huy được thế mạnh của mình trong đời sống văn hóa.
Và được coi như quốc phục của Việt Nam.
Chính vì thế, việc lựa chọn áo dài để du xuân.
Cũng là một cách thể hiện tình yêu Tổ quốc, yêu dân tộc của những người phụ nữ Việt Nam.
Tết 2017 quả là đặc biệt.
Chưa bao giờ tà áo dài lại hiện diện trên mọi góc phố nhiều đến thế.
Với vô vàn kiểu dáng, truyền thống có, hiện đại có, cầu kỳ có, đơn giản có.
Như tạo thành một vườn hoa sặc sỡ.
Khá nhiều các mẫu thiết kế đã được tạo dựng để đem âm hưởng truyền thống.
Vào cuộc sống hiện đại, nhất là vào dịp Tết này.
Không chỉ phụ nữ lựa chọn áo dài để đi dạo phố ngày xuân.
Mà năm nay những em bé thế hệ mầm non của đất nước.
Cũng súng xính và đáng yêu hơn với những tà áo dài bên bố mẹ.
Áo dài nó là cái văn hóa cũ của người Việt mình.
Cũng là những truyền thống phương Đông.
Mình muốn lưu giữ cái ngày là Tết cổ truyền.
Nó phù hợp với những cái thời đại như bây giờ.
Càng ngày thì cái giá trị nó càng được tôn vinh thêm.
Mình tức là muốn để cho lớp trẻ dần dần hiểu về những cái giá trị đấy, giá trị văn hóa xưa cũ.
Lựa chọn áo dài là trang phục để du xuân.
Người Việt đã cho thấy những nét đẹp của văn hóa truyền thống.
Vẫn luôn sống mãi, được gìn giữ và bảo tồn.
Không chỉ trong những ngày Tết.
Hình ảnh chiếc áo dài đã được xuất hiện nhiều.

Được người Việt mọi lứa tuổi ưa chuộng.
Việc cách tân cũng đã góp phần đưa hình ảnh áo dài trở nên thân quen.
Mang tính ứng dụng cao hơn trong đời sống.
Ngày xuân, đường phố như được khoác lên tấm áo mới tràn ngập màu sắc.
Với những tà áo dài trên phố đã điểm xuyết tô thắm cho bức tranh xuân Việt thêm rực rỡ.
Báo hiệu một năm mới với nhiều niềm vui và hạnh phúc.